các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Với các đồng chí lãnh đạo và đoàn công tác, Thiếu tướng Lê Hồng Nam, Giám đốc Công an thành phố đã thông tin những kết quả, chiến công, thành tích nổi bật của lực lượng Công an thành phố Hồ Chí Minh trong năm 2022, một số nhiệm vụ trọng tâm của năm 2023 trên lĩnh vực giữ gìn an ninh chính trị, bảo đảm trật tự an toàn xã hội và xây dựng lực lượng.
Phát biểu tại buổi thăm, chúc Tết, đồng chí Võ Văn Thưởng, Thường trực Ban Bí thư đánh giá cao và biểu dương những kết quả, thành tích mà lực lượng công an thành phố Hồ Chí Minh đã đạt được trong việc giữ vững an ninh chính trị, trật tự an toàn xã hội.
bảo đảm trật tự an toàn xã hội và biểu dương những kết quả thành tích mà lực lượng công an thành phố hồ chí minh đã đạt được trong việc giữ vững an ninh chính trị trật tự an toàn xã hội trật tự an toàn xã hội

Quý vị thân mến, chiều 30 Tết là thời điểm mọi người sum họp quây quần bên gia đình.
Nhưng cũng ở thời điểm hiện tại, hàng nghìn cán bộ chiến sĩ công an nhân dân vẫn đang thầm lặng thực hiện nhiệm vụ để bảo vệ sự bình yên cho nhân dân được vui xuân đón Tết trong vui vẻ và an toàn.
Và để hiểu rõ hơn về những cố gắng nỗ lực của lực lượng công an nhân dân trong thời gian qua, biên tập viên Vi Anh đã có cuộc phỏng vấn Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Đảng ủy Công an Trung ương, Bộ trưởng Bộ Công an.
Trước tiên xin được cảm ơn Bộ trưởng đã dành thời gian cho truyền hình Công an Nhân dân vào buổi chiều cuối năm.
Thưa Bộ trưởng, năm 2022 đang dần khép lại.
Nhìn lại chặng đường của năm 2022, có thể thấy rằng là lực lượng công an nhân dân đã phải đối diện với rất nhiều những khó khăn vất vả.
Tuy nhiên, lực lượng công an nhân dân đã đạt và hoàn thành tốt các nhiệm vụ mà Đảng, Nhà nước và nhân dân giao phó.
Xin đồng chí có thể cho biết những dấu ấn nổi bật trong công tác công an năm.
2022.
Trong năm 2022 thì lực lượng Công an Nhân dân đã hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ được giao.
Đạt được những kết quả hết sức to lớn, toàn diện.
Cũng đã được Đảng, Nhà nước của nhân dân ghi nhận đánh giá cao.
Nổi bật cụ thể trên một số lĩnh vực.
Một là năm 2022 là một năm an toàn bình yên, an ninh quốc gia được giữ vững.
Củng cố ngày càng vững chắc trên tất cả các lĩnh vực ở mọi địa bàn.
Cũng đã góp phần xây dựng một xã hội trật tự kỷ cương, an ninh an toàn.
Lành mạnh, mang lại cái cuộc sống thật sự bình yên hạnh phúc cho nhân dân.
Kết quả nổi bật thứ hai là từ khi thành lập ngành đến nay thì lần đầu tiên lực lượng công an nhân dân.
Có một nghị quyết tổng thể toàn diện của Bộ Chính trị về xây dựng lực lượng Công an Nhân dân.
Thật sự trong sạch vững mạnh, chính quy tinh nhuệ hiện đại cả về chính trị, tổ chức bộ máy, đội ngũ.
Cán bộ đến cơ chế hoạt động, tiềm lực hậu cần kỹ thuật.
Thì đây là nghị quyết số 12 ngày 16 tháng 3 năm 2022 của Bộ Chính trị và cũng đã được tổ chức.
Một hội nghị toàn quốc trực tiếp do đồng chí Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng chủ trì để triển khai.
Thực hiện huy động cả hệ thống chính trị các cấp các ngành các địa phương vào.
kết quả thứ ba là khi thành lập ngành đến nay lần đầu tiên lực lượng công an nhân dân thật sự trong sạch vững mạnh
Bộ Công an đã thực hiện tốt cái chức năng quản lý nhà nước về an ninh trật tự.
Là một trong những bộ đi tiên phong, gương mẫu, đi đầu, là điểm sáng trong tiến trình chuyển đổi số.
Quốc gia, xây dựng chính phủ số, xã hội số, nền kinh tế số và đẩy mạnh cải cách thủ tục hành chính.
Thứ tư là đã chủ động tham mưu hoàn thiện cơ chế pháp luật để đáp ứng yêu cầu thực tiễn công tác chiến đấu.
Phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ.
Quốc tiếp tục được đổi mới cả về nội dung và biện pháp, hoạt động đối ngoại và hợp tác quốc tế cũng được đẩy mạnh, đi vào thực chất và hiệu quả.
Công tác xây dựng Đảng, xây dựng lực lượng đã được quan tâm, chỉ đạo, lực lượng Công an Nhân dân ngày càng vững mạnh.
Có bản lĩnh chính trị vững vàng, có nghiệp vụ sắc bén.
Những cái thành quả trên đây thì có sự quan tâm lãnh đạo của Đảng, Nhà nước, sự phối hợp chặt chẽ của các bộ ban ngành.
Sự đồng tình giúp đỡ ủng hộ của nhân dân, đặc biệt là.
Sự lãnh đạo sáng suốt nhạy bén của Đảng ủy Công an Trung ương, Bộ Công an.
Sự cố gắng phấn đấu không mệt mỏi, khắc phục mọi khó khăn, gian khổ, thậm chí cả sự hy sinh đổ máu của cán bộ chiến sĩ.
Đã khẳng định lực lượng Công an Nhân dân luôn luôn tiên phong, gương mẫu đi đầu trong thực hiện nhiệm vụ chính trị được Đảng, nhân dân tin tưởng giao phó.
Đây cũng chính là những cơ sở, những tiền đề và những động lực rất quan trọng để toàn lực lượng công an nhân dân.
Vững tin thực hiện thắng lợi nhiệm vụ công.
Tác của năm 2023 và những năm tiếp theo. Thưa Bộ trưởng, chỉ còn ít giờ nữa thôi là tới thời khắc giao thừa.
Và cho đến thời điểm này thì công tác đảm bảo an ninh trật tự cho đêm giao thừa đã được lực lượng công an nhân dân triển khai như thế nào?
Để đảm bảo chủ động kiểm soát được tình hình và tiếp tục đẩy lùi tội phạm.
Đảm bảo tuyệt đối an ninh an toàn Tết Nguyên đán 2023 và đêm giao thừa.
Thì với tinh thần thức cho dân ngủ ngon, gác cho dân vui chơi.
Lấy niềm vui hạnh phúc của nhân dân.
Làm niềm vui lẽ sống của mình.
Thì ngay từ những ngày đầu tháng 11 năm 2022.
Thì Bộ Công an cũng đã ban hành cái điện về mở cái đợt cao điểm tấn công trấn áp tội phạm.
Bảo đảm an ninh trật tự trên phạm vi toàn quốc.
Giữ vững an ninh trật tự, ổn định xã hội.
Và bảo vệ tuyệt đối an ninh an toàn Tết Nguyên đán Quý Mão năm 2024.
Chỉ đạo công an các đơn vị địa phương tổ chức trực chiến đấu 100% quân số.
Tổ chức các lực lượng tuần tra kiểm soát, bảo đảm an ninh trật tự trên các tuyến, các địa bàn.
Diễn ra các sự kiện, tăng cường các biện pháp nghiệp vụ để chủ động phòng ngừa.
Ngăn chặn từ sớm từ xa các nguy cơ mất an ninh trật tự.
Quản lý chặt chẽ các đối tượng có nguy cơ phạm tội ở địa bàn, ở cơ sở.
Tăng cường trấn áp các loại tội phạm thường xảy ra trong dịp Tết Nguyên đán.
Trong đêm giao thừa.
Nhất là những loại tội phạm nổi lên.
Như cướp, cướp giật, trộm cắp, rồi cái tình trạng thanh niên tụ tập.
Giải quyết mâu thuẫn buôn bán ma túy, ngăn chặn từ sớm.
Không để cho cái tình trạng sử dụng pháo phức tạp, vân vân, tăng cường xử lý các vi phạm về trật tự an toàn giao thông.
Nhất là các cái lỗi nguyên nhân trực tiếp gây ra tai nạn.
Luôn luôn thường trực sẵn sàng lực lượng phương tiện và các kế hoạch phương án.
Kịp thời nhanh chóng ra quân đảm bảo an ninh trật tự.
Chữa cháy, cứu nạn, cứu hộ.
Bảo vệ an toàn tính mạng tài sản của nhà nước và của nhân dân.
Với những nỗ lực của lực lượng công an nhân dân.
Sẽ đảm bảo cho người dân có một đêm giao thừa bình an và nhiều niềm vui.
Một lần nữa thay mặt cho ekip thực hiện chương trình.
Xin gửi tới Bộ trưởng lời kính chúc sức khỏe, hạnh phúc.
Và đón một năm Quý Mão với nhiều thành công và niềm vui.
Vâng, thưa quý vị, từ châu Phi xa xôi thì trong những ngày giáp Tết.
Các cán bộ chiến sĩ.
Nổi danh Công an Nhân dân Việt Nam.
Những người đang thực hiện nhiệm vụ gìn giữ hòa bình Liên Hợp Quốc.
Tại phái bộ ở Nam Sudan.
Cũng đang tích cực cho chuỗi hoạt động kỷ niệm.
Chào đón Tết cổ truyền của dân tộc theo một cách riêng.
Nhằm mang đến không khí Tết tươi vui.
đầm ấm cho toàn thể đơn vị.
Cũng như lan tỏa nét đẹp văn hóa truyền thống của Việt Nam.
Đến với bạn bè quốc tế.
Những ngày giáp Tết Quý Mão 2023.
Bên cạnh nhiệm vụ chuyên môn như ngăn chặn xung đột.
Hỗ trợ thực thi.
Các thỏa thuận hòa bình tại Nam Sudan.
Các cán bộ chiến sĩ.
Mũ Nồi Xanh Công an Nhân dân Việt Nam.
Cũng đang tích cực cho chuỗi hoạt động kỷ niệm.
Chào đón Tết cổ truyền của dân tộc.
Tết là cái dịp để đoàn tụ.
Tuy nhiên là năm nay.
Cái Tết đặc biệt.
Chúng tôi công tác xa nhà.
Thực hiện sứ mệnh.
Gìn giữ hòa bình Liên Hợp Quốc.
Vì vậy là chúng tôi.
Không đón Tết bên người thân.
Khẳng định rằng đây là một cái Tết đặc biệt.
Và cũng là một cái trải nghiệm rất là đáng nhớ.
Vẫn có Mai.
Có đào và đôi câu đối đỏ.
Khắp căn cứ được trang hoàng.
Rực rỡ cờ hoa.
Dù không được đủ đầy như đón Tết ở quê nhà.
Nhưng cũng đậm đà một hương vị Tết Việt.
Ở đây thì chúng tôi không thể.
Tìm được những cái đồ trang trí.
Phong phú như ở Việt Nam.
Cây đào, cây mai hoặc là các loại cây cảnh.
Và những đồ trang trí khác.
tuy nhiên thì chúng tôi cũng đã có
Sự chuẩn bị trước thì đã mang.
Một số cái đồ.
Từ Việt Nam sang.
Do đó thì mặc dù có thiếu thốn thì cũng.
Tôi cũng vẫn.
Khắc phục được và chúng ta có trang trí.
Để tạo một cái không khí.
Vui tươi phấn khởi.
Dịp năm mới, không khí Tết cổ truyền.
Năm nay, Bệnh viện Dã chiến cấp 2 số.
Bốn trở thành ngôi nhà lớn, nơi hội tụ.
Đông đủ các thành viên trong lực lượng.
Gìn giữ hòa bình Liên Hợp Quốc của Việt Nam.

Sum vầy đón Tết.
Vượt chặng đường hơn 600 km.
Các sĩ quan công an nhân dân về Bentiu.
Thủ phủ bang Unity, để cùng chung vui.
Đón Tết với các chiến sĩ quân đội.
Tại đây, họ và bạn bè quốc tế.
Cùng nhau quây quần gói những chiếc.
Bánh chưng xanh, nét văn hóa đặc trưng.
Của người Việt trong ngày Tết cổ truyền.
Rất nhiều người sẽ rất là ngạc nhiên.
Và bây giờ thích thú khi mà.
Được có một cái.
Sự kiện giới thiệu về cái.
Truyền thống văn hóa của Việt Nam.
Sau các hoạt động chào đón Tết cổ truyền.
Những người chiến sĩ mũ nổi xanh.
Lại tiếp tục lên đường thực hiện sứ mệnh.
Đảm trách gìn giữ hòa bình ngoài.
Thực địa đồng nghĩa với khó khăn.
Thử thách, thậm chí là hy sinh.
Nhưng đó cũng là niềm tự hào.
To lớn của những người lính mũ nồi xanh.
Mang trong mình trái tim và dòng máu Việt.
Cái mong ước lớn nhất của chúng tôi.
Đó là cái sự bình an.
Bình an đối với mỗi người và bình an đối với
Người thân, với gia đình.
Rộng ra là đối với đất nước.
Và đối với những người dân.
Tại các địa bàn.
Và Liên Hợp Quốc.
Đang triển khai lực lượng dễ ổn định.
Đặc biệt là tại Nam Sudan, nơi chúng tôi đang công tác.
cái mong ước đầu tiên của chúng tôi
Đó là hòa bình đối với.
Người dân Nam Sudan.
Rộng hơn nữa là hòa bình đối với.
Những cái nơi đang.
Xảy ra chiến tranh.
Xảy ra xung đột.
Và hơn nữa là.
Hòa bình chính là.
Trong tâm của mỗi người.
Có hòa bình thì chúng ta có tất cả.
Và không có hòa bình.
không có gì cả
Chúc mừng năm mới.
Vâng ạ, chúc mừng năm mới.
Đó là những hình ảnh đong đầy cảm xúc.
Về những người chiến sĩ mũ nồi xanh.
Mà phóng viên của chúng tôi đã ghi nhận.
Còn nơi tiền tiêu Tổ quốc.
Những người lính nơi đảo xa.
Đang làm nhiệm vụ bảo vệ chủ quyền lãnh thổ.
Toàn biển đảo Tổ quốc. Tết xa nhà không còn là nỗi buồn.
Đối với các chiến sĩ mà thay vào đó.
Là niềm vinh dự, niềm vui.
Được đón một cái Tết đặc biệt.
Cùng đồng đội nơi đầu sóng ngọn gió.
Đặc biệt là với những người lính.
Lần đầu tiên ăn Tết tại đơn vị.
Phóng viên truyền hình Công an Nhân dân.
Đã ghi lại được những hình ảnh, câu chuyện.
Đón Tết xa nhà của những người lính.
Tại các đảo tiền tiêu vùng Đông Bắc.
Đảo Trà Bản, huyện Vân Đồn.
Và đảo Trần, huyện Cô Tô.
thuộc tỉnh Quảng Ninh vào những ngày giáp.
Tết Nguyên đán, trong chuyến công tác.
Cùng với Bộ Tư lệnh Vùng 1 Hải quân.
Trên đảo Tiền Tiêu.
Phía Bắc của Tổ.
Hoa đào khoe sắc.
Báo hiệu mùa xuân về.
Đối với người chiến sĩ trên đảo.
Việc đón Tết sớm không còn xa lạ.
Vật nuôi trong một năm.
Nay được xẻ thịt đón Tết.
Những người lính vững tay súng.
Thế nhưng vẫn khéo léo mềm mại để gói những chiếc bánh chưng vuông vắn. Một chiến sĩ là lần đầu tiên được gói bánh chưng.
để gói những chiếc bánh trưng vương vắn
Cảm giác mới mẻ và cảm nhận.
Của em là thấy không khí Tết đã đến gần rất.
Đến với bọn em. Những giây phút hạnh phúc.
Cùng nắm tay.
Cùng cất lên.
Lời ca tiếng hát.
Với tinh thần.
Ngọn lửa hồng.
Của các chiến sĩ.
Nơi đảo xa.
Tết đến xuân về.
Dù ở nơi đâu.
Không thể thiếu cành đào khoe.
Sắt, mâm ngũ quả. Với những người lính mới lần đầu được đón.
Một cái Tết đặc biệt.
Cũng thật nhiều cảm xúc.
Bọn em cũng sẵn sàng bảo vệ Tổ quốc và gác qua chuyện gia đình ở bên. Những phần quà được gửi tặng.
Từ đất liền.
Thế nhưng với những chiến sĩ nơi đây.
Những lời động viên, lời chúc.
Quan tâm từ đồng đội, từ chỉ huy.
Là món quà ý nghĩa nhất.
Sang năm mà nếu như không có ý định phục vụ quân đội lâu.
quan hệ thật hạnh phúc
Đây là toàn Hải Phòng, lầu hương cũng ở Phú Yên à? À, Kiến Thụy à?
Xác định đây là một cái dịp.
Và một cái cơ hội.
Và cũng như là một cái kỷ niệm.
Của các đồng chí.
Trong cái đời quân ngũ của mình.
Để đón được một cái.
Đầy cái Tết tình cảm ấm áp.
Tình đồng chí đồng đội.
Và sẵn sàng chiến đấu. Đấy là một cái.
Đây cũng là có thể là nó.
Là một cái dấu ấn để các đồng chí.
Có những bước trưởng thành hơn khi các đồng chí rời quân ngũ.
Để các đồng chí trở thành những.
Công dân tốt.
Có ích cho xã hội. Một mùa xuân mới.
Đang về trên biển Đông Bắc.
Trong hơi xuân tỏa khắp đất trời.
Người lính cùng cánh sóng radar.
Lặng lẽ ngày.

Thức vì Tổ quốc.
Quý vị thân mến.
Chỉ còn hơn 1 giờ đồng hồ nữa thôi.
Thì chúng ta sẽ chính thức bước sang.
Năm mới Quý Mão năm 2023.
Và toàn thành phố Hà Nội.
Có 31 điểm bắn pháo hoa.
Năm mới, nhưng Hồ Gươm được xác định.
Là nơi tập trung đông đảo người dân nhất.
Trong đêm giao thừa.
Công tác đảm bảo an ninh an toàn.
Cũng đã được thắt chặt tại những khu vực này.
Vâng, Hồ Gươm ngày hôm nay.
Sẽ là tâm điểm của sự chú ý của thủ đô Hà Nội.
Khi mà chỉ ít giờ nữa thôi.
Sẽ diễn ra màn pháo hoa tầm cao.
Chào đón năm mới Quý Mão 2023.
Và rất nhanh, rất nhanh chóng.
Người dân của thủ đô đã bắt đầu tập trung.
Đến những điểm bắn pháo hoa như thế này. Và.
Công tác đảm bảo an ninh an toàn đã được thắt chặt.
Để đảm bảo không xảy ra tình huống xấu.
Trong thời điểm trước, trong và sau đêm giao thừa.
Công an quận Hoàn Kiếm chúng tôi.
Đã triển khai.
Là ngày 30, đêm 30.
Và cả ngày mùng 1.
Chúng tôi sẽ trực 100% quân số.
Và cùng với các lực lượng khác.
Của phòng nghiệp vụ công an thành phố.
Cũng như các ban ngành đoàn thể của ủy ban.
Rồi phối hợp với quân đội.
Để đảm bảo tuyệt đối.
Công an các phường, 18 phường.
Chúng tôi cũng chỉ đạo là công an 18 phường.
Cùng với các lực lượng.
Tuần tra kiểm soát khép kín.
24 trên 24 đảm bảo.
Cho người dân.
Được an toàn tuyệt đối.
Theo như ghi nhận của chúng tôi thì như thông báo trước đây.
Sẽ không tổ chức không gian đi bộ.
Quanh khu vực Hồ Gươm trong dịp Tết Nguyên đán lần này.
Thế nhưng thực tế thì.
Quanh khu vực này đã được tiến hành cấm phương tiện.
Để đảm bảo an toàn cho người dân đi bộ.
Đến Hồ Hoàn Kiếm để chiêm ngưỡng màn pháo hoa.
Sẽ diễn ra vào đêm giao thừa ngày hôm nay.
Đồng thời thì các biện pháp.
Để xử lý tình trạng chặt chém giá vé.
Trông giữ phương tiện cũng như là một số.
Các loại dịch vụ khác thì cũng đã được.
Lực lượng công an triển khai.
Và chúng tôi cũng tham mưu cho đồng chí.
Chủ tịch quận.
Công an các phường chỉ đạo công an các phường.
Và đội giao thông trật tự.
Đội cảnh sát kinh tế.
Mời những cái điểm trông xe.
Để quán triệt và cam kết.
Trong khi mà.
Phục vụ nhân dân trông xe.
Phải đúng giá quy định.
Và không được lấy quá giá.
Sau khi mà giao thừa.
Điểm bắn pháo hoa kết thúc.
Thì nhân dân sẽ trở về nhà.
Nhưng trong đêm hôm ấy chúng tôi cũng đã có.
Phương án bảo vệ tuyệt đối.
Cho mọi người dân.
Đi du xuân những phút đầu.
Giờ đầu của một năm mới.
Hiện xung quanh khu vực này.
Các tuyến đường dẫn vào khu vực Hồ Gươm.
Cũng đã được tiến hành cấm các phương tiện.
Đồng thời các biện pháp dự phòng các tình huống đột xuất bất ngờ có thể xảy.
Như là chen lấn xô đẩy.
ùn tắc giao thông hay phòng cháy chữa cháy.
Cũng đã được lực lượng công an lên phương án dự phòng.
Còn tại thành phố Đà Nẵng, bắt đầu từ 19 giờ tối nay.
Toàn lực lượng công an thành phố.
Cũng đã tổng ra quân.
Triển khai đồng bộ các biện pháp nghiệp vụ.
Giữ vững an ninh chính trị, trật tự an toàn xã hội.
Đảm bảo an toàn cho người dân đón một đêm giao thừa.
Thật trọn vẹn. Giám đốc.
Ở thời điểm này thì công an.
Tất cả 7 quận huyện cùng các phòng nghiệp vụ.
Đã bắt đầu ra quân đảm bảo an ninh trật tự.
Trong đêm giao thừa.
Với lực lượng cảnh sát giao thông.
Lúc này thì mọi công tác chuẩn bị cũng đã sẵn sàng.
Lực lượng cảnh sát giao thông sẽ chia thành nhiều tổ công tác.
Tiến hành tuần tra chốt chặn.
Và hướng dẫn điều tiết các phương tiện tham gia giao thông.
Với số lượng người và phương tiện tham gia giao thông.
Tăng cao trước thời điểm giao thừa.
Trên khắp các tuyến đường trung tâm của thành phố Đà Nẵng.
Lực lượng cảnh sát giao thông.
Tăng cường công tác tuần tra.
Điều tiết phương tiện tránh tình trạng ùn tắc kéo dài.
Đặc biệt là tại ba địa điểm tổ chức bắn pháo hoa.
Trung tâm hành chính huyện Hòa Vang, quận Liên Chiểu.
Xây dựng phương án cụ thể.
Đó là đêm giao thừa.
Của năm nay.
Là bố trí lực lượng.
Ở các cái điểm chốt.
Mà có tính chất.
Phức tạp về trật tự an toàn giao thông.
Để mà điều tiết tốt cái tình hình trật tự an toàn giao thông.
Giúp cho người dân.
Được đi xem pháo.
Trong cái trật tự.
Cùng với lực lượng cảnh sát giao thông.
Các đơn vị chiến đấu khác đều xây dựng và triển khai.
Nghiêm túc kế hoạch đảm bảo an ninh trật tự.
Cũng như đảm bảo quân số ứng trực chiến đấu.
Chủ động trong mọi tình huống.
Các tổ công tác 113 cảnh sát cơ động.
Phòng cháy chữa cháy.
Cũng có mặt tại các điểm tập trung đông người.
Sẵn sàng xử lý các tình huống liên quan đến an ninh trật tự.
Từng cán bộ chiến sĩ phải nêu cao.
Tinh thần trách nhiệm.
Sẵn sàng phục vụ chiến đấu.
Và khi có yêu cầu.
Phải có mặt kịp thời.
Để xử lý những tình huống.
Và tấn công trấn áp các loại tội phạm.
Để đảm bảo an ninh trật tự.
Quyết liệt và đồng bộ, toàn lực lượng công an thành phố.
Nỗ lực giữ vững tình hình an ninh trật tự.
Để người dân vui xuân đón Tết.
Trong an toàn để thời khắc thiêng liêng.
Chuyển giao giữa năm cũ sang năm mới.
Thật ý nghĩa.
Vâng thưa quý vị, không phải ai cũng có điều kiện.
Để về quê ăn Tết bằng những chuyến.
Bay hay những chuyến xe khách.
Đàng hoàng do điều kiện khó khăn.
Nên có hàng chục nghìn người từ các tỉnh thành.
Phía Bắc, phía Nam, vùng Tây Nguyên.
Về quê ăn Tết bằng những chiếc xe máy.
Và để tiếp sức thêm cho người dân.
Về quê ăn Tết, lực lượng cảnh sát giao thông.
Các tỉnh thành từ Nam ra Bắc.
Đã có những chương trình tiếp sức hết sức ý nghĩa.
Đã góp phần không nhỏ.
Vào những chuyến hồi hương.
Hàng nghìn km được an toàn.
Những ngày giáp Tết Quý Mão.
Trên các cửa ngõ ra.
Vào thành phố Đà Nẵng.
Kể cả các bến xe, ga tàu.
Lực lượng cảnh sát giao thông đã chia thành nhiều tổ.
Tiếp sức giúp bà con về quê ăn Tết.
Tại đây, các chiến sĩ lực lượng cảnh sát giao thông.
Thay nhau túc trực.
Đón tiếp, phát nước, bánh mì.
Áo mưa, phát mũ bảo hiểm.
Và kiểm tra an toàn miễn phí.
Cho tất cả các phương tiện lưu thông.
Đặc biệt, để hỗ trợ người dân.
Chinh phục ngọn đèo Hải Vân.
Dài gần 30 km.
Lực lượng cảnh sát giao thông các cửa ô Đà Nẵng.
Sẵn sàng bố trí các xe ô tô.
Để trung chuyển cho người dân nếu cần.
Những việc làm tử tế của các chiến sĩ.
Cảnh sát giao thông đã lan tỏa mạnh mẽ.
Thông điệp cảnh sát nhân dân.
Luôn đồng hành cùng người dân.
Trong mọi tình huống khó khăn nhất.
Bây giờ đã đến quê hương miền Trung.
Thì được các anh công an.
Ở thành phố Đà Nẵng tiếp đãi một cách.
Rất tuyệt vời, không có điều gì hơn.
Thay mặt gia đình vợ chồng tôi.
Gửi đến một lời cầu chúc.
Là năm cũ cũng giống như năm mới.
Bước qua là của các anh em ở công an thành phố Đà Nẵng.
Một lời chúc bình an sức khỏe.
Gặp nhiều may mắn.
Cảnh sát giao thông công an thành phố Đà Nẵng.
Cũng đã tổ chức các cái điểm.
Đón tiếp bà con.
Tiếp sức và hỗ trợ.
Để bà con.
Trên đường về quê ăn Tết.
Được thuận lợi, bình an.
Bằng những việc làm rất là cụ thể, thiết thực.
Chúng tôi chuẩn bị.
Một cây số mũ bảo hiểm.
Cho cả người lớn và trẻ em.
Áo mưa và thức ăn nhẹ.
Hỗ trợ cho bà con.
Trên đường về quê ăn Tết.
Trong khi đó.
Tại Cần Thơ trong suốt các ngày 28.

Ngoài nhiệm vụ chính là bảo đảm.
trật tự an toàn giao thông.
Lực lượng cảnh sát giao thông cũng đã tổ chức.
Tặng nước uống miễn phí cho người tham gia giao thông.
Để về quê đón Tết cùng gia đình.
Ngoài ra, lực lượng còn tuyên truyền.
Luật giao thông đường bộ.
Nhắc nhở bà con lưu thông an toàn.
Cùng với thực hiện nhiệm vụ đảm bảo an toàn giao thông.
Phòng Cảnh sát Giao thông Công an tỉnh Thái Nguyên.
Đã thành lập tổ chốt trên các tuyến quốc lộ.
Để phát quà hỗ trợ nhân dân.
Trong quá trình về quê vui Tết đoàn viên.
Với hàng trăm xuất quà cho người dân.
Di chuyển trên các tuyến quốc lộ.
Qua địa bàn tỉnh.
Đây là hoạt động đầy ý nghĩa.
Với những người dân xa quê trở về đón Tết.
Qua đó lan tỏa hình ảnh đẹp.
Của người chiến sĩ công an nhân dân nói chung.
Lực lượng cảnh sát giao thông nói riêng.
Trong lòng nhân dân.